các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thời điểm trên, ông Bình điều khiển xe máy lưu thông trên đường Đinh Tiên Hoàng hướng từ Cầu Bông về chợ Bà Chiểu.
Khi vừa qua cầu Bông thì ông Bình bị hai người lạ mặt đi xe máy từ phía sau dùng hung khí chém gần đứt lìa cánh tay.
Ngay sau khi gây án, hai đối tượng lên xe tẩu thoát khỏi hiện trường.
Trong quá trình bỏ chạy, hai đối tượng để xảy ra va chạm với người đi đường nên vứt xe lại tại hiện trường và tẩu thoát.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, lực lượng công an đã vào cuộc điều tra.
Tại hiện trường, công an thu giữ một xe gắn máy và một ba lô mà nhóm nghi can vứt lại, nghi tẩu thoát khỏi hiện trường.
Trong ba lô có một máy ảnh, một số dụng cụ tài sản khác và một mã tấu tự chế.
Trong diễn biến có liên quan thì vào đêm ngày 21 tháng 10, nạn nhân Nguyễn Đỗ Thanh Bình sinh năm 1975.
Ngụ tại đường Nguyễn Thị Nghĩa, phường Bến Thành, quận Nhất đã được các y bác sĩ Bệnh viện Nhân dân Gia Định.
Quận Bình Thạnh phẫu thuật nối liền cánh tay phải bị đứt lìa.
Và vào trưa nay ngày 22 tháng 10.
Lực lượng công an quận Bình Thạnh đã vào bệnh viện lấy lời khai bước đầu của ông Bình.